Ngay sau khi báo Nhân dân và Truyền hình Nhân dân phản ánh tại dự án khu dân cư Tân Thịnh ở xã Đồi 61, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai do công ty LGG làm chủ đầu tư, dù chưa có giấy phép xây dựng nhưng đã có gần 500 căn nhà biệt thự, nhà liền kề cơ bản đã hoàn thành. Chủ đầu tư dự án đã có văn bản gửi cơ quan thường trú báo Nhân dân tại Đồng Nai.
Công ty LGG cho biết ngay sau khi cơ quan chức năng yêu cầu ngưng thi công và ra quyết định xử phạt, doanh nghiệp đã chấp hành và đã nộp phạt vào kho bạc nhà nước. Đồng thời, công ty đã bổ sung các thủ tục hồ sơ pháp lý theo yêu cầu. Đại diện doanh nghiệp thừa nhận thông tin bài viết trên báo Nhân dân về những sai phạm của doanh nghiệp tại dự án trên là hoàn toàn chính xác. Doanh nghiệp xin ghi nhận và cho biết đang nỗ lực cùng cơ quan chức năng khắc phục hậu quả.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục theo dõi và thông tin đến quý vị khán giả những vấn đề có liên quan đến hoạt động.